Cũng nhảy vào làm các cái dịch vụ thẩm mỹ.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta phải tăng cường cái công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Để cho cái thị trường, để cho nhân dân người ta hiểu được rằng là.
Ở những cái cơ sở loại này thì chỉ được làm những cái dịch vụ này.
Và nếu chúng tôi muốn làm là những cái dịch vụ mà yêu cầu cao hơn.
Ví dụ như là hút mỡ bụng hay là cắt dán vá ghép vân vân.
Thì phải đến những cái cơ sở nào.
Nếu chúng ta làm được những cái việc này thì chúng ta mới có thể từng bước.
Chúng ta khắc phục được cái tình trạng lộn xộn trên cái thị trường thẩm mỹ như hiện nay.
Và cũng là chúng ta mới khắc phục được những cái chúng ta có thể ngăn chặn được.
Những cái hậu quả đáng tiếc như là chúng ta đã thấy đã xảy ra đối với người bệnh trong những thời gian qua.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, khi mà nhu cầu làm đẹp càng cao.
Thì dịch vụ làm đẹp cũng sẽ ngày càng nở rộ.
Tuy nhiên, từ những vụ việc vừa qua thì có lẽ người dân trước khi thực hiện.
Những can thiệp thẩm mỹ có xâm lấn, tốt nhất là nên tìm hiểu kỹ.
Và đến những cơ sở được cấp phép đúng hoặc là các bệnh viện để có thể đảm bảo an.